Quần đảo Trường Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau có gió Tây Nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động. Khu vực Hà Nội, đêm và sáng sớm có mưa rào và dông rải rác, ngày mai phổ biến có mưa vài nơi, trưa chiều mai có nắng, gió đông đến đông bắc cấp 2, cấp 3. Trong mưa dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nhiệt độ ngày đêm dao động trong khoảng từ